Tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã diễn ra lễ khai mạc trại sáng tác điêu khắc với đề tài.
Chiến tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc, hoạt động nhằm tạo phong trào sáng tác mỹ thuật nói chung và ngành điêu khắc nói riêng.
Các loại hình sáng tác điêu khắc với đề tài chiến tranh cách mạng theo tiến trình lịch sử, quá trình lịch sử xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các tác giả tập trung phác thảo sáng tác theo các đề tài về truyền thuyết dựng nước và giữ nước từ thời Hùng Vương, An Dương Vương đến năm 930.
Khởi nghĩa Hai Bà Trưng giai đoạn 938-1858 trong đấu tranh chống ách đô hộ của thực dân Pháp giành độc lập tự do.
Trong kháng chiến chống Pháp và kháng chiến chống Mỹ, cuối cùng là đề tài về quân đội trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những tác phẩm hoàn chỉnh sẽ được ban tổ chức xét chọn trưng bày tại các cuộc triển lãm và đề xuất xét.
trao giải thưởng văn học nghệ thuật báo chí của bộ quốc phòng giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín